Một đường dây làm giả giấy tờ văn bằng tài liệu của cơ quan tổ chức có quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Sáu đối tượng làm giả hơn 20.000 giấy tờ văn bằng cũng đã bị bắt giữ.
Trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm 2021, Công an Thừa Thiên Huế phát hiện nhiều đối tượng sử dụng tài khoản Facebook, Zalo ảo.
Để giao bán các loại bằng cấp, giấy tờ, tài liệu giả của các tổ chức, cơ quan nhà nước trên toàn quốc.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế quyết định thành lập ban chuyên án, tập trung huy động lực lượng, nhanh chóng xác định, đấu tranh làm rõ.
Đến ngày 12 tháng 12, bốn tổ công tác thuộc các phòng trong công an tỉnh phối hợp các đơn vị cục nghiệp vụ Bộ Công an đã đồng loạt phá án.
Bắt giữ 6 đối tượng gồm Phạm Tấn Huy, chú tại tp Hcm, Võ Thành Long, Nguyễn Công Chức cùng chú tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyễn Văn Tuân, Lê Văn Trung, Trần Văn Minh cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chúng tôi đã cử 4 nhóm công tác đi Quảng Ngãi, Bình Dương, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh qua xác minh các cái đối tượng có những cái địa chỉ cụ thể.
Và chúng tôi đã đồng loạt ra quân để truy bắt các đối tượng này.
Quá trình đấu tranh thì chúng tôi đã bắt giữ 6 đối tượng và thu hồi tại thành phố Hồ Chí Minh là cái điểm đối tượng làm giả giấy tờ.
Thu rất nhiều những cái công cụ phương tiện và văn bằng chứng chỉ phôi bằng để phục vụ cái việc mà các đối tượng làm giả.
Được biết, từ đầu năm 2020 đến nay, đường dây tội phạm do Phạm Tấn Huy cầm đầu có hơn 30 đối tượng tham gia.
Trực tiếp thực hiện hành vi làm giả hơn 20 các loại giấy tờ, tài liệu và chuyển cho người đặt mua trên toàn quốc.
Thu lợi bất chính số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ hơn 100 mẫu con dấu.
Của các cơ quan tổ chức, các thiết bị dùng để sản xuất giấy tờ giả cùng hàng ngàn các loại giấy tờ.
Chứng từ giả và một số lượng lớn vàng, tiền các loại.
Bước đầu xác định có khoảng 10.000 cá nhân trên toàn quốc đã đặt mua để sử dụng các loại tài liệu, giấy tờ giả.
Chúng tôi tiếp tục tập trung chỉ đạo xác minh làm rõ các đối tượng còn lại, khoảng vài chục đối tượng trong đường dây làm giả.
Và đối với những người mua bán sử dụng các loại giấy tờ giả này.
Cũng phải xác minh làm rõ và phải có biện pháp xử lý nghiêm.
Thế thì qua cái việc này thì chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta kể cả cán bộ, kể cả nhân dân.
Nên phải hết sức cảnh giác và đề kháng với những cái việc làm như vậy.
Đặc biệt là nghiêm cấm không được đặt mua, đặt làm hoặc là sử dụng các loại giấy tờ giả.
Cái thứ hai nữa là quá trình.
Nếu như người dân phát hiện.
Có các đối tượng, có các tổ chức đường dây hoặc là việc sử dụng các loại giấy tờ giả này.
Thì phải bằng mọi cách báo cho cơ quan công an, cơ quan chức năng để đấu tranh làm rõ, ngăn chặn.
Hiện công an Thừa Thiên Huế đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Những người mua bán, sử dụng các loại giấy tờ giả này cũng sẽ được xác minh làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.